Vừa qua, có một số thông tin phản ánh dư luận trên báo chí liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19.
Như về hỗ trợ tiền điện, giá dịch vụ xét nghiệm covid mười chín, khen thưởng cho lực lượng y tế tuyến đầu.
Hỗ trợ người lao động quay trở lại thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương làm việc.
Về việc này, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu các bộ Y tế, Công thương, Lao động Thương binh và Xã hội.
Theo chức năng và nhiệm vụ giao khẩn trương kiểm tra, xử lý các thông tin phản ánh về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, các bộ Y tế, Công thương, Lao động Thương binh và Xã hội theo chức năng và nhiệm vụ được giao khẩn trương kiểm tra.
Xử lý các thông tin phản ánh nêu trên, nâng cao trách nhiệm, hiệu lực, hiệu quả trong quản lý nhà nước.
Kịp thời khắc phục các tồn tại, hạn chế trong quá trình triển khai thực hiện, báo cáo Thủ tướng Chính phủ kết quả thực hiện.
Bộ Y tế tiếp thu ý kiến của các thành viên Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Khẩn trương hoàn thiện báo cáo đánh giá bước đầu về kết quả thực hiện công tác phòng chống dịch.
Tiếp tục rà soát kịp thời đề xuất trình Thủ tướng Chính phủ về việc khen thưởng đối với các tổ chức cá nhân tham gia phòng chống dịch.
Hướng dẫn và tổ chức quán triệt các địa phương thực hiện nghiêm hiệu quả nghị quyết 128 của Chính phủ.
Kịp thời báo cáo Thủ tướng Chính phủ những vấn đề phát sinh.